Ngày 8 tháng 12 tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk, Ban chỉ đạo quốc gia khắc phục hậu quả bom mìn và chất độc hóa học sau chiến tranh đã tổ chức trưng bày chuyên đề.
Chung tay khắc phục hậu quả bom mìn vật nổ sau chiến tranh vì cuộc sống bình yên.
Trưng bày lần này về phòng tránh tai nạn bom mìn được tổ chức với nhiều hình thức phong phú như trưng bày bằng pano, tranh ảnh, hiện vật, kết hợp giới thiệu trực tiếp theo 5 chủ đề.
Gồm thảm họa bom mìn, vật nổ trong và sau chiến tranh, hoạt động khắc phục hậu quả bom mìn, vật nổ sau chiến tranh ở Việt Nam.
Hợp tác quốc tế khắc phục hậu quả bom mìn, vật nổ sau chiến tranh ở Việt Nam, tuyên truyền giáo dục cộng đồng cách nhận biết và phòng tránh tai nạn do bom mìn, vật nổ, hoạt động hỗ trợ nạn nhân bị tai nạn do bom mìn, vật nổ.
Theo ban tổ chức, thông qua các hoạt động này nhằm nâng cao nhận thức của các tầng lớp nhân dân, từ đó giảm thiểu những đau thương mất mát của người dân Việt Nam.
Phải gánh chịu do hậu quả của bom mìn, vật nổ sau chiến tranh gây ra.